Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc đưa tin số người thiệt mạng trong trận lở đất tại thành phố Chiêu Thông vào sáng ngày 22 tháng 1 đã tăng lên 43 người.
Hiện lực lượng cứu hộ Trung Quốc vẫn đang làm việc xuyên đêm với hy vọng là tìm thấy thêm những người sống sót.
Lực lượng cứu hộ cùng với thiết bị hạng nặng đã nỗ lực triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn trong 4 ngày qua, bất chấp tuyết rơi dày và nhiệt độ giảm sâu.
Trận lở đất xảy ra tại làng Liangshui thuộc thành phố nói trên vào sáng ngày 22 tháng 1, vùi lấp trên 40 người, chôn vùi 18 căn nhà.
Hàng trăm người dân địa phương đã được sơ tán đến nơi an toàn.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chỉ đạo các đơn vị chức năng huy động tổng lực thực hiện các nỗ lực cứu hộ tại khu vực chịu ảnh hưởng do lở đất.
Giảm tối đa thương vong, đồng thời chỉ thị nhanh chóng thực hiện các biện pháp hỗ trợ các gia đình có thiệt mạng và sớm bố trí nơi ở ổn định cho những người bị ảnh hưởng.